Ngày 8 tháng 9, đoàn công tác của Bộ Tài nguyên và Môi trường do Bộ trưởng Trần Hồng Hà dẫn đầu.
Đã đi kiểm tra việc khắc phục hậu quả vi phạm và kế hoạch, giải pháp thực hiện các cam kết.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn hưng nghiệp Formosa Hà Tĩnh, được gọi tắt là FHS.
Theo báo cáo của FHS, thực hiện chỉ đạo của Chính phủ Việt Nam, đến nay, công tác khắc phục thiếu sót.
Trong bảo vệ môi trường gồm 58 lỗi chuyên đề khắc phục tối ưu bảo vệ môi trường.
Mục, hạng mục kiểm tra giám sát công tác bảo vệ môi trường thường trực tại xưởng 12 mục.
Quản lý chất thải rắn thông thường và chất thải nguy hại, khí thải, nước thải.
Đã được FHS triển khai và đang từng bước hoàn thiện.
Sau khi nghe đại diện FHS báo cáo, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà ghi nhận.
Trách nhiệm nỗ lực thực hiện cam kết về khắc phục xử lý môi trường của Formosa.
Đánh giá cao sự vào cuộc phối hợp tích cực của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Của các nhà khoa học, lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh trong việc tìm ra nguyên nhân sự cố.
Cũng như việc khắc phục hậu quả.
Bên cạnh việc thực hiện 58 nội dung liên quan đến kế hoạch, FHS cần tập trung xử lý cơ bản.
Lâu dài các yêu cầu liên quan đến nâng cao chất lượng, kiểm soát chặt chẽ nguồn thải.
FHS cần phải xem xét có hệ thống theo quy định hoặc tiêu chuẩn quốc tế liên quan đến vấn đề chất thải.
Trong quản lý sản xuất, xử lý.
Đặc biệt đối với sản xuất gang thép phải quan tâm, xem xét một cách bài bản các nguồn thải như nước thải.
Chất thải rắn, chất thải nguy hại và ô nhiễm không khí.